Ngày đầu xuân trên bến cá Lạch Cờn thuộc phương Quỳnh Phương, những chuyến tàu đánh bắt ven bờ của ngư dân thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Vươn khơi đã cập bến với đầy ắp cá hố, cá cháo đem lại thu nhập cao. Hoạt động mua bán diễn ra vô cùng nhộn nhịp và sôi động.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, từ sáng sớm những tàu cá công suất nhỏ dưới 30 CV của ngư dân Hoàng Mai đã đánh bắt ở vùng biển cách bờ khoảng 1 hải lý.
Sau 5 đến 7 tiếng, các tàu đã thu về những mẻ cá hố tươi rói, nhanh chóng được vận chuyển lên bờ.
Cá được các thương lái thu mua ngay trên bờ với giá giao động từ 70 đến 100 nghìn đồng một kg, có thời điểm lên tới 120 nghìn đồng một kg.
Tàu ít nhất cũng được trên 40 kg cá, tàu nhiều được 70 kg, đem về khoản thu không nhỏ trong ngày đầu năm mới cho ngư dân.
Theo ngư dân nơi đây cho biết, đây là phiên biển trúng đậm nhất từ đầu mùa cá cháo, cá hố đến nay.
Chuyến biển đầu năm mới bội thu với lộc biển trời cho.
Hứa hẹn một vụ mùa khai thác hải sản thắng lợi của ngư dân Hoàng Mai.